Thế nhưng trong đại dịch toàn cầu COVID-19, không hiếm khi chúng ta lại phải chứng kiến những điều xảy ra khác hẳn.
Đại dịch như cơn bão ập đến dữ dội, không chỉ đe dọa sức khỏe và sinh mạng của cộng đồng.
Mà thực tế là nó đã khiến kinh tế suy sụp, rất nhiều người lao động bị mất việc, mất kế sinh nhai.
Họ thuộc nhóm yếu thế trong xã hội, cần được hỗ trợ để có thể trụ được trong cơn bão dịch dã này.
Và cũng rất nhiều tổ chức hoặc cá nhân đã ra tay hỗ trợ.
Mà sự hỗ trợ lớn nhất chính là nhà nước với gói 62.000 tỷ đồng.
Nhưng những đồng tiền hỗ trợ ấy có phải lúc nào và ở đâu cũng đến được tay những người thực sự cần hay không?
Câu trả lời là không, vì chúng ta được biết rằng ở nhiều địa phương,
Trong danh sách những người cần được nhận hỗ trợ lại có tên của những người không hề nghèo.
Thậm chí khá giàu, và không chỉ gia đình họ mà còn có cả anh em, bà con của họ nữa.
Vậy thật sự thì.
Trong những trường hợp này, kẻ khó ở đâu?
Thưa quý vị và các bạn, như chúng ta đã biết.
Nhà nước ta đã có những chính sách hỗ trợ dành cho những người gặp hoàn cảnh khó khăn trên cả nước.
Nhất là trong thời điểm thiên tai, bão lũ, dịch bệnh, vân vân.
Điều đó đã thể hiện quan điểm của nhà nước về việc gần dân, thân dân, yêu dân.
Và hết sức chăm sóc cho đời sống tinh thần cũng như đời sống vật chất của nhân dân.
Tuy nhiên, khi mà chính sách được thực hiện.
Thì chúng ta lại thấy có những người, đặc biệt là các cán bộ ở địa phương.
Dù không thuộc vào diện khó khăn nhưng cũng.
Đưa mình, gia đình mình và gia đình của người thân vào trong diện nhận hỗ trợ khó khăn.
Và chính điều đó đã gây ra một sự bất công.
Một sự hiểu lầm không đáng có của nhân dân đối với chính sách hỗ trợ khó khăn của nhà nước.
Và đây là điều thiết nghĩ.
Rất nên có một cuộc trao đổi thẳng thắn và cụ thể về vấn đề này.
Chúng tôi đã mời nhà báo Hải Đường.
Nguyên ủy viên ban biên tập báo Nhân dân.
Có mặt tại trường quay của chương trình Nói Thẳng.
Hôm nay để cùng trao đổi về vấn đề này.
Vâng, thưa nhà báo Hải Đường.
Khi nói về việc lợi dụng chính sách hỗ trợ khó khăn của nhà nước.
Và với tất cả những biểu hiện như nó xảy ra trong nhiều năm vừa qua.
Đặc biệt là trong cái cơn đại dịch Covid toàn cầu vừa rồi.
Thì tự nhiên tôi lại nhớ tới một câu nói của dân gian.
Nói về một cái hiện tượng rất là không hay.
Là đóng cửa đi ăn mày.
Có rất nhiều người mặc dù là không khó khăn.
Thế nhưng mà họ vẫn giả như họ là người khó khăn.
Để mà họ xin xỏ cái sự thương xót, lòng bố thí của thiên hạ.
Nhưng cho thì cho, không cho thì thôi.
Thì tôi thấy là nghĩ là nó có liên quan.
Nhưng thực ra nó lại rất khác với câu chuyện mà chúng ta đang nói.
Thì không hiểu là ông có chia sẻ hay không ạ?
Trong cái đại dịch Covid-19 vừa rồi.
Bây giờ đang ở cái giai đoạn thứ hai.
Hoặc có người gọi làn sóng thứ hai mà.
Thì có một cái chuyện tương phản như thế này.
Một là bên cạnh những cái hình ảnh rất đẹp.
Tương thân tương ái, lòng nhân nghĩa Việt Nam.
Hết lòng yêu thương con người.
Các bác sĩ thì xả thân vì người bệnh.
Các chiến sĩ của chúng ta thì có mặt ở tất cả các đường mòn lối mở.
Rồi lo cách ly cho dân, chăm sóc nhân dân.
Thì một cái bức tranh đối diện ấy.
Đó là cái sự trục lợi từ cái nỗi đau khổ của cái người không may bị nhiễm dịch.
Thế rồi trục lợi từ các chính sách ưu đãi của Đảng và nhà nước ta.
Như anh biết là trong cái đợt 1.

Thì trong điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn.
Nhưng chính phủ hết sức quyết tâm dành tới 62.000 tỷ đồng.
Cho cái gói gọi là hỗ trợ an sinh xã hội.
Phục vụ những người gặp khó khăn do dịch bệnh gây ra.
Bây giờ thì dân số nước ta gần 100 triệu người.
Nhưng mà có tới khoảng độ 20 triệu người gặp cái khó khăn này.
Thuộc 7 nhóm đối tượng khác nhau.
Thế thì ở đây nó nảy sinh cái việc là phân chia cái khoản này như thế nào.
Thế vừa rồi chúng ta đã làm tương đối tốt.
Nhưng mà rất tiếc là như anh vừa nói.
Có rất nhiều người không khó khăn như được tài trợ.
Có những câu nói dân gian nghe rất buồn.
Như bò thì chạy lạc vào nhà bí thư đảng ủy xã.
Chạy lạc nhà bí thư đảng ủy này.
Những người được hỗ trợ khó khăn thì để có nhà hai ba tầng.
Thậm chí có cả ô tô vẫn được hỗ trợ.
Nhưng những người nghèo khó thì chờ từng ngày một.
Không được hỗ trợ.
Thì cái đó nó xuất phát từ cái gì?
Thì tôi nghĩ mình vẫn phải nhắc đi nhắc lại một lần.
Bắt đầu từ cái lòng tham con người.
Tham con người và giá cả.
Tôi nghĩ thế này.
Chủ trương thì đúng.
Chủ trương thì rất đúng.
Thế nhưng cái cách thực hiện chủ trương.
Ở những cái nơi mà có thể là do sự kiểm soát nó không tốt.
Thì nó dẫn tới cái việc đó.
Và tôi không nghĩ rằng là những cái.
Chúng ta xem rất nhiều phóng sự liên quan đến chuyện này rồi.
Có những cán bộ xã.
Nhà cửa rất là to, có xe đàng hoàng.
Thế xong rồi.
Thậm chí là rất nhiều.
Cán bộ dưới quyền ông ấy nữa.
Cũng đưa mình vào cái danh sách khó khăn.
Thì tham là một chuyện.
Lòng tham thì nó vốn là.
Cái gì đấy là thuộc cả bản chất con người.
Nhưng mà.
Nhưng mà tôi nghĩ ở đây nó còn có một cái mà.
Nó liên quan tới cái mà chúng ta vẫn hay nói là.
Sự xuống cấp về mặt đạo đức ấy.
Bởi vì là.
Khi mà anh đã lấy của người này thì người kia không có.
Thì ông có nghĩ thế không?
Đúng là cái tham và gian là cái gốc.
Có cái nhà nghiên cứu nói.
Tính xấu người Việt.
Cái tính xấu nhất là không dám.
Không dám công khai cái xấu của mình.
Nhưng trong nó xấu nhất là cái xấu gian và tham.
Nói như cụ Hồ thì là.
Tức là muôn cái việc thì.
Nó đều do từ cái lòng tham mà ra cả.
Nếu mà mình mà ít cái lòng ham muốn về vật chất.
Thì nó sẽ đỡ đi thôi.
Nhưng ở đây chúng ta bắt đầu từ vấn đề.
Phải mang tính cơ chế cái đã.
Phải bắt đầu từ cơ chế.
Vì xem cái ung cái nhọt nó vỡ ra từ đâu.
Thì lần sau mình khắc phục mà.
Thì theo tôi bắt đầu phải vẫn là cái cơ chế phân bổ.
Lâu nay người ta có một cách làm tức là.
Dựa vào các chính quyền cơ sở.
Các đoàn thể cơ sở bình xét lựa chọn.
Nhưng cách này làm đi làm lại thì vẫn ra con người thôi.
Nó vẫn đụng chạm từng góc nhỏ, từng gia đình một.
Nó vẫn xuất phát từ cá nhân của họ.
Nên cái bình xét nó không khách quan nữa.
Vì vậy mình phải xem cái cách bình xét như thế nào.
Thì ở đây ta phải xem cái một là cái bình xét.
Hai là khả năng giám sát.
Phối hợp giữa các cơ quan.
Ví dụ chính quyền ra sao này.
Thế rồi cái ông ngân hàng ra làm sao này. Thế rồi.
Thì theo tôi cái gốc ở đây vẫn là phải xem lại, xét lại các cơ chế.
Xem những nguyên nhân sâu xa hơn nữa.
Tại sao thì ở những cái vùng nông thôn.
Nông thôn nghe ra thì nó đỡ hơn là chỗ thành thị.
Ngay một số khu vực đô thị thành thị.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh cái chuyện làm giả rồi tăng giá thiết bị vân vân.
Thì cả cái chuyện đầu tư rồi.
Ủng hộ những người trong hoàn cảnh cơ nhỡ.
Cũng có nhiều cái nhiều khuyết điểm.
Nhiều cái sai sót hơn.
nó sẽ sai thoát hơn qua khu vực nông thôn
Thì ở đây vẫn là cái cách cơ chế phân phối.
Phải xem lại nguyên nhân.
Tôi muốn xoáy sâu hơn vào cái bản chất văn hóa.
Cái khía cạnh văn hóa của câu chuyện này.
Tôi không biết rằng là những cái người mà.
Tự đưa mình vào cái danh sách.
Để nhận hỗ trợ khó khăn của nhà nước ấy.
Họ có nghĩ rằng là với cái đồng tiền đó.
Họ sẽ giàu lên được một chút hay không?
Cái khía cạnh văn hóa tôi thấy này.
Trước hết là những cái người cán bộ đó thì có.
Cái khuyết điểm sâu xa nhất.
Chắc là cái lòng tự trọng họ là kém.
Không có lòng tự trọng.
Không có lương tâm.
Hình như tôi nhớ có một cái câu của ông.
Nhà lãnh đạo người Đức từ thế kỷ 19.
Ông Otto Bismarck ông nói đấy.
Thà rằng cái cơ chế chính sách chưa thật sự hoàn hảo.
Nhưng một cái người lãnh đạo có lương tâm tốt ấy.
Thì còn hơn là một cái cơ chế chính sách hoàn hảo.
Nhưng mà cán bộ lại không có lương tâm.
Hoặc lương tâm không đầy đủ mà.
Thì cái gốc vẫn là anh cán bộ.
Cán bộ ở đây nói về khí độ văn hóa.
Tức là ông luôn luôn tranh thủ cái quốc giật vào lòng.
Nhưng người Việt ta hay nói.
Luôn luôn thấy mình là thiếu thốn hơn người khác.
Luôn luôn là thấy mình phải được hưởng thụ cái mức cao hơn người khác.
Tức là không biết đủ.
Các cụ xưa hay nói tri túc.
Không biết đủ.
Nếu không biết đủ, biết dừng lại việc đó.
Thì ông sẽ biết là để chia sẻ cái này cho người nọ người kia.
Cho nên là thay vì cái việc là đáng nhẽ phải ưu tiên cái.
Việc phân phối này cho những người khó khăn hơn.
Thì cũng lại họp bàn trong lãnh đạo.
Ông lại bán chia cho con ông, dâu ông, cháu ông, vân vân.
Thì cái này nó xuất phát từ cái thiếu tự trọng.
Bên cạnh nhà ông thôi.
Thiếu tự trọng và thiếu lương tâm ở chỗ này.
Ông nghĩ thế nào về cái di hại của cái việc mà
Trục lợi từ cái chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Bởi vì trên thực tế, như tôi quan sát thấy ấy,
Trong rất nhiều trường hợp.
Bà con họ cứ nói với nhau.
Người dân bình thường ấy.
Người ta cứ nói với nhau ấy.
Đồng tiền hỗ trợ cứ lên hỏi TV.
Vì TV thông báo nó có cái gói hỗ trợ như thế.
Có khoản hỗ trợ như thế về địa phương nọ, về xã kia.
Nhưng mà họ đến thì cuối cùng là không có.
Và họ nói một cách rất là hài hước.
Và trong cái hài hước ấy là có cái châm biếm.
Có cái hoài nghi.
Lên hỏi Thúy Vi.
Thế thì tôi nghĩ là.
Cái đấy là cái sẽ rất di hại đấy.
Đúng là cái di hại lớn nhất là mất niềm tin.
Mất niềm tin của người nhân dân đối với chính quyền các cấp.
Thì dân thấy là bảo tiền về rồi đấy.
Gạo về đến phường rồi đấy.
Thậm chí về đến tổ dân phố.
Nhưng không thấy phát.
Người ta quan sát thấy cả.
Thậm chí có những người chỉ được 700 nghìn chờ năm.
Năm lần bảy lượt.
Cứ đi ngày nào đến xếp hàng vẫn không thấy.
Thì theo tôi cái di hài đầu tiên.
Nó mất lòng tin con người.
Thứ hai nó làm tha hóa cán bộ.
Cái gì hại làm tha hóa cán bộ.
Tức là có một lần ông làm chót lọt rồi.
Lần thứ hai nó tiếp tục.
Thế rồi nó ảnh hưởng sang người khác.
Tức là ông A làm được tác động sang ông B.
Và cuối cùng cả một hệ thống chính quyền nó tê liệt.
Không dám đấu tranh.
Cái mà thấy sai không đấu tranh.
thấy đúng không bảo vệ
Thể hiện ngay chỗ này.
Thế trong cái phân phối.
Trong cái phân chia những cái nguồn lợi.
Thì thấy nó không công bằng.
Cho nên nó gây ra cái bất không công khai minh bạch.
Chính là không công khai minh bạch.
Thế và tạo thành một cái tiền lệ rất xấu.
Cho nên có một cái vị bác sĩ nói câu này.
Tôi thấy rất là đúng này.
Rồi đây sẽ xảy ra cái làn sóng thứ hai.
Rồi có thể làn sóng thứ ba.
Cái đại dịch Covid 19.
Nhưng đừng để cái làn sóng số 3.
Về cái sự không lương thiện.
Cái sự ăn bớt ăn xén tiêu chuẩn người khác mà.
Quốc giật vào lòng đừng xảy.
Cái làn sóng ấy.
Nhưng mà chúng ta phải truy tìm đến tận căn nguyên của nó.
Gốc rễ làm sao phân tích phê phán cho đến nơi đến chốn.
Và phải làm thế nào.
Phải đề ra một cái giải pháp là phải làm thế nào.
Ngăn chặn đến mức cao nhất cái chuyện là bất lương này.
Tôi muốn đặt câu hỏi cho chính nhà báo Hải Đường.
Người vừa đặt ra câu hỏi.
Phải làm thế nào?
Tôi thấy cần phải có những giải pháp tổng thể.
Trước hết là mình phải công khai minh bạch.
Mà báo chí chúng ta phải góp phần công khai minh bạch.
Một là cái nguồn cung cấp giúp đỡ giải cứu cái khó khăn này cho hơn 20 triệu người dân ấy.
Nguồn lấy từ đâu ra?
Giải thích rõ dân.
Hay cách xử lý phân phối như thế nào.
Và thứ ba là thời gian làm cho mau lâu.
Ai sẽ là những người phân phối cho những người hoặc hoàn cảnh khó khăn đó?
Yếu tố đầu tiên là phải công khai minh bạch.
Nói rõ, nói hết cho dân được biết.
Cái thứ hai ấy, là hết sức sâu sát.
Phân phối cái nguồn kinh phí đó một cách.
Nó thật tỉ mỉ, thật chi tiết.
Và kiên quyết loại bỏ những trường hợp mà không xứng đáng đưa ra khỏi cái danh sách những người được trợ cấp khó khăn này.
Không phù hợp.
Không phù hợp, không phù hợp.
Ví dụ ông bản thân ông có nhà 3 tầng, có cả xe tải con này.
Vừa rồi một số cái hình ảnh báo đã đăng đấy.
Ông cứ vẫn đi nhận trợ cấp 2 triệu đồng thì nó vô lý thật.
Không biết ông nhận để làm gì.
Và thứ ba là phải tăng cường cái giáo dục cán bộ.
Giáo dục đạo đức cho cán bộ.
Nhất là những cán bộ mà trực tiếp làm tại hòm chìa khóa.
Thế có rất nhiều người liên quan đến công tác chính sách xã hội.
Cán bộ chính sách xã hội ở phường, ở xã đấy.
Cán bộ rất nhỏ thôi.
Không phải cán bộ lớn lắm đâu.
Nhưng mà cũng dính vào cái này.
Cũng kéo vào cho người thân nhà mình.
Và các vị đều nhận ra lỗi lầm của mình.
Tức là giáo dục cái lòng tự trọng.
Giáo dục cái tinh thần biết đủ cho người ta.
Cũng phải giáo dục.
Nói chữ giáo dục có thể nó hơi là nặng nề nhưng mà.
Làm thế nào để thuyết phục.
Cho người ta thấy rõ là đây là việc này.
Trước hết vì dân.
Phải hy sinh đi.
Hy sinh quyền lợi của mình đi.
Tôi hoàn toàn chia sẻ với quan điểm của nhà báo Hải Đường.
Trong cái câu chuyện mà chúng ta cần phải làm gì.
Để mà có thể không xảy ra.
Không xảy ra những cái hiện tượng mà như chúng ta đã.
Đã rất là bức xúc trong thời gian vừa rồi.
Tôi nghĩ rằng nếu mà thực hiện được cái biện pháp tổng thể như vậy.
Từ cái việc công khai minh bạch.
Cái nguồn lực.
Để mà hỗ trợ.
Cũng như là cái.
Phương pháp làm việc.
Có sự kiểm soát đàng hoàng.
Có sự ghi chép rõ ràng.
Và có cái sự phân bổ theo đúng các cái đối tượng phù hợp.
Và bản thân mỗi người cán bộ ở tại địa phương ấy.
Những cái người thực hiện cái chuyện này.
Thì cũng phải có lòng tự trọng.
Và cái lòng tự trọng không phải là cái tự nhiên sinh ra.
Mà nó cần phải được trau dồi liên tục.
Nó giống như là giữ đôi mắt ở trên khuôn mặt mình ấy mà.
Tôi nghĩ là như thế.
Và điều đó là chắc chắn là cái điều cực kỳ quan trọng.
Một lần nữa thì.
Rất cảm ơn nhà báo Hải Đường.
Đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình Nói thẳng của chúng tôi ngày hôm nay.